Ngày hôm qua, Nga và Nepal thông báo đã ghi nhận các ca đầu tiên nhiễm biến thể Omicron.
Theo giới chức y tế Nga, đã có 10 người trở về từ Nam Phi có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó có hai người nhiễm biến thể Omicron.
Tuần trước, Tổng thống Vladimir Putin đã yêu cầu chính phủ chuẩn bị kế hoạch phòng chống sự lây lan của biến thể Omicron.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì cung cấp thuốc men, oxy và giường bệnh.
Cùng ngày, Bộ Y tế Nepal thông báo nước này đã ghi nhận hai ca đầu tiên nhiễm biến thể Omicron.
Gồm một người nước ngoài 66 tuổi nhập cảnh Nepal trước đó và một bệnh nhân 71 tuổi có tiếp xúc gần với người nước ngoài trên.
Hiện tại cả hai bệnh nhân đang được cách ly và đang được theo dõi sức khỏe.
Lực lượng chức năng đã truy vết được 66 người có tiếp xúc với hai bệnh nhân trên.
Và tất cả những người này có kết quả xét nghiệm âm tính.
Bộ Y tế Nepal không thông báo quốc tịch của các bệnh nhân.
Hôm ngày 3 tháng 12, chính phủ Nepal đã cấm nhập cảnh đối với các hành khách đến từ 8 quốc gia châu Phi.
Và đặc khu hành chính Hồng Kông Trung Quốc nhằm ngăn sự lây lan của biến thể Omicron.
Cho đến nay, biến thể Omicron đã được phát hiện và lây lan ở hơn 40 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Một trong những quan chức y tế hàng đầu của Nga cảnh báo rằng khả năng lây lan virus của một bệnh nhân.
Sau khi nhiễm COVID-19 có thể kéo dài hơn 3 tháng.
Tuyên bố trên được bà.
Anna Popova, người đứng đầu cơ quan liên bang giám sát việc bảo vệ người tiêu dùng và sức khỏe người dân Nga.
Đưa ra trong bối cảnh số ca mắc mới và số bệnh nhân tử vong ở nước này tăng mạnh.
Bà Popova trong một cuộc phỏng vấn với tờ báo chí cho biết.
Theo những gì chúng tôi quan sát được, virus SARS-CoV-2 có thể tồn tại trong cơ thể người nhiễm trong 80 ngày.
Thậm chí hơn 100 ngày.
Bà cũng chia sẻ thêm, nghiên cứu mới nhất của chúng tôi đã cho thấy điều này.
Và tất nhiên sẽ không có bác sĩ nào gạch bỏ một bệnh nhân.
Khỏi danh sách theo dõi của mình khi khỏi bệnh.
Vì những người này sẽ tiếp tục trở thành mối nguy hiểm với nguy cơ lây lan virus cho người khác.
Người đứng đầu cơ quan liên bang giám sát việc bảo vệ người tiêu dùng và sức khỏe người dân Nga giải thích thêm rằng.
Thời gian ủ bệnh là 14 ngày, có nghĩa là các triệu chứng sẽ xuất hiện muộn nhất 2 tuần sau khi nhiễm.
Chính vì vậy, bà Popova cho rằng điều rất quan trọng nhất là.
Những người đã tiếp xúc với các bệnh nhân nhiễm covid mười chín phải được theo dõi kỹ trong thời gian đó.
Để chắc chắn rằng họ có nhiễm virus hay không.
Bà Popova nhấn mạnh, nếu ai đó đã bị nhiễm bệnh.
Thì bác sĩ của họ sẽ xác định họ cần cách ly ở nhà trong bao lâu.
Điều này không chỉ để ngăn họ không lây nhiễm cho người khác.
Mà còn để họ có thời gian loại bỏ virus và phục hồi hoàn toàn.
Bà cũng lưu ý thêm rằng hiện có nhiều người dân ở Nga nhiễm COVID-19 và không đi khám hay xét nghiệm.
Bản thân số người có kháng thể là không nhiều.
Nhưng trong số đó hầu hết họ là những người trốn tránh sự trợ giúp của y tế.
Trong suốt khoảng thời gian dịch bùng phát.
Những công dân Nga có kết quả xét nghiệm dương tính phải tuân theo các quy định cách ly nghiêm ngặt.
Và bị giám sát thông qua các ứng dụng trên điện thoại di động.